Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc sẽ có những thay đổi từ chiều tối nay.
Khi nhiễu động gió đông từ biển hoạt động mạnh, mưa rông có xu hướng gia tăng.
Thời điểm mưa tập trung về chiều tối, đêm và sáng.
Với trọng tâm mưa là các tỉnh thuộc khu vực Trung Du, Đồng Bằng và ven biển Đông Bắc.
Tại đây, cục bộ sẽ có điểm đạt lượng mưa vừa mưa to kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Người dân các khu vực này cần cảnh giác với khả năng ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp.
Do có mưa nên nền nhiệt độ từ ngày mai có xu hướng giảm, trời mát mẻ.
Với mức nhiệt cao nhất ngày chỉ phổ biến trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Khu vực Trung Bộ mưa cũng sẽ có xu hướng tăng hơn với hoạt động của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục qua khu vực phía nam của Trung Bộ và nhiễu động gió đông trên cao.
Mưa lớn tập trung ở khu vực phía bắc đèo Hải Vân.
Đợt mưa rông này có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Nên bà con khu vực cần cảnh giác cao với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở khu vực ven sông suối.
Mưa xuất hiện nhiều nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, phổ biến dưới ngưỡng 33 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, nằm ở rìa phía nam của dải hội tụ nhiệt đới trên.
Với đới gió Tây Nam có cường độ trung bình nên mưa vẫn tiếp diễn đều đặn tại hai khu vực này.
Mưa tập trung nhiều về chiều tối, cục bộ có mưa to kèm theo sấm sét gió mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ từ 27 đến 30 độ tại Tây Nguyên và từ 30 đến 33 độ tại khu vực Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin.
Thời tiết trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành gió đông ở mức cấp 4, cấp 5, có mưa rào và rông, có lúc có mưa to kèm theo lốc xoáy, gió giật mạnh trong cơn rông.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam hoạt động chủ yếu ở mức cấp 5.
Riêng khu vực Nam Biển Đông có lúc trên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, có mưa rào và rông.
Tàu thuyền khi lưu thông cần chú ý, nhiệt độ trên cả hai quần đảo đều ở dưới ngưỡng 32 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, tại đây mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa, gió đông cấp 2, cấp 3.